Huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương có tổng số 86 trường học từ bậc học mầm non tới trung học cơ sở.
Bên cạnh những trường đạt chuẩn có các phòng học bảo đảm chất lượng thì vẫn còn nhiều trường cơ sở vật chất bị xuống cấp nghiêm trọng, nhiều lớp phải đi học nhờ.
Đây là khu nhà cấp 4, nơi có 3 phòng học dành cho học sinh của trường tiểu học Đại Hợp.
Khu nhà này được xây dựng từ những năm 1960, hiện nay đã xuống cấp nghiêm trọng.
Rêu xanh phủ đầy trên mái hiên, những màng tường loang lổ, nứt, bong tróc, lộ rõ những viên gạch, sắt thép bên trong.
Những cánh cửa gỗ đã cũ sờn. Toàn bộ ba phòng học được ngăn cách bằng những tấm gỗ lớn.
Những trụ cột, mái trần trong phòng đều bằng gỗ đã xuống cấp, ẩm rột mỗi khi trời mưa.
Nhà trường hiện không có khu để xe, sân chơi, bãi tập cho học sinh.
Hiện tại là nhà trường thiếu 3 phòng học.
Cho ba lớp. Thế và mặc dù là biết là rất là xuống cấp và không đảm bảo về cái an toàn, nhưng mà vì là thiếu phòng học cho nên là nhà trường vẫn phải tạm tạm dùng.
Nhà trường cũng thường xuyên theo dõi, nếu như thấy có dự báo thời tiết mà có mưa to gió lớn thì nhà trường phải cho các em nghỉ học.
Trường tiểu học Phượng Kỳ hiện cũng đã có 3 dãy phòng học khu trung tâm và 2 dãy khu 2 được xây dựng.
Từ những năm
1960 đến nay cũng đã quá sập sệ. Phòng y tế, thiết bị đồ dùng đã bị xuống cấp. Cũng rất mong muốn là các cấp.